Với đạo mẫu đến với giáo sư Ngô Đức Thịnh từ khi ông được điều chuyển về làm việc chính thức ở Viện Nghiên cứu Văn hóa Dân gian từ năm 1982.
Cũng bắt đầu từ đây, ông bắt tay vào việc nghiên cứu một tín ngưỡng phổ biến và độc đáo của người Việt, đó là đạo mẫu.
Giáo sư Ngô Đức Thịnh sinh ra ở Nam Định, nơi phát tích tục thờ mẫu Liễu Hạnh.
Nên từ nhỏ, ông đã được nghe, được thấm.
Những điệu chầu văn, được dự nhiều cuộc lên đồng, phát lộc.
Sau này, lên đồng bị cho là mê tín dị đoan và bị cấm đoán rất nghiêm ngặt, nhưng vẫn tồn tại một cách rất mãnh liệt.
Việt Nam có khoảng 7.000 đền phủ thờ đạo mẫu của cộng đồng.
Chưa kể đến các điện phủ tư nhân. Là một nhà khoa học thì không thể không công nhận sự thật khách quan ấy.
Và ông quyết định sẽ dành thời gian để đi tìm câu trả lời.
Cho vấn đề này.
Việc dám lao vào nghiên cứu một lĩnh vực nhạy cảm như vậy, nhất là với tư cách một cán bộ nhà nước, là chuyện không phải dễ dàng.
Tôi là viện trưởng.
Nhưng anh em là bảo là ông viện trưởng ông đi làm cái vấn đề mê tín dị đoan.
Ông tuyên truyền cho mê tín dị đoan.
Họ báo cáo xong bên an ninh.
Tôi bảo không, đây.
Tôi làm cái vấn đề mà đời sống đòi hỏi.
Bên an ninh các anh bảo thôi thì may quá, chúng tôi cũng đang không hiểu cái vấn đề này như thế nào.
Thì giáo sư cứ làm đấy.
Khi nghiên cứu cái này thì tôi áp dụng một số những cái phương pháp xã hội học.
Thế thất bại hết.
Tôi đã làm cái phiếu điều tra.
Hỏi thì hỏi một câu là tại sao ông bà lại đi ra làm đồng?
Tôi phát 100 phiếu, không nhận được một phiếu nào cả.
Sau tôi bảo không được.
Không thể áp dụng cái phương pháp đó được.
Và tôi áp dụng phương pháp.
Là cùng hoạt động cùng với cộng đồng.
Hồi đó còn trẻ, sức còn khỏe.
Tôi thường đi theo những đoàn hành hương của những ông đồng bà đồng ở Hà Nội.
1, 2 giờ sáng thức dậy đến đi cùng với họ.
Và khi làm quen với họ.
Luôn quan niệm văn hóa là của dân.
Muốn tìm hiểu về văn hóa thì phải về với dân.
Mà giáo sư Ngô Đức Thịnh đã vượt qua mọi khó khăn.
Để đi điền dã, tìm đến các đền phủ xem lên đồng, hầu bóng.
Ông muốn gặp gỡ những người hầu đồng, những con nhang, đệ tử.
Để tìm hiểu những tâm tư, nguyện vọng, ẩn ức và cách thăng hoa của họ qua những nghi lễ.

Đến đền phủ nào, giáo sư cũng ghi chép sự tích và việc thờ phụng những vị thánh tại đó.
Ông kết thân với những con nhang đệ tử nổi tiếng ở Hà Nội như cụ đồng Trang Công Thịnh.
Các nghệ sĩ đàn đáy, hát văn như Phạm Văn Ti, Phạm Văn Kiêm cùng rất nhiều nhân vật quan trọng khác.
Những điểm khác nhau, những điểm giống nhau ở mỗi phủ thờ đều được ông nghiên cứu rất cẩn thận.
Phong cách nghiên cứu vừa dân dã, vừa khoa học của ông được các nhà khoa học trong nước và quốc tế đánh giá rất cao.
Đồng thời, ông cũng nhận ra rằng.
Bản thân lên đồng không phải là một tín ngưỡng độc lập mà chỉ là một nghi lễ đặc trưng nhất của tục thờ mẫu.
Giáo sư Ngô Đức Thịnh cũng đã tìm ra được câu trả lời cho sức sống mãnh liệt của tín ngưỡng này.
Lên đồng không phải là một hiện tượng mê tín dị đoan như người ta vẫn nghĩ.
Mà là biểu hiện của những khát vọng rất đời thường trong cuộc sống của con người.
Cái giai đoạn những năm 70 có thể là sang đến 80 nữa.
Thì lúc đó để mà để gọi là khắc phục được cái lệnh cấm và cái lúc đó cũng kinh khủng cái cấm.
Thì người ta tìm rất nhiều cách.
Thi hầu chui, hầu không có âm nhạc.
Mà bây giờ mà mình cứ hình dung là không có âm nhạc thì làm sao họ nhảy múa được.
Nhưng mà rồi họ cứ vẫn nhảy múa.
Họ làm, họ nói là có những người là coi như đàn mồm, chống mồm để cho cái người kia hầu.
Có những cung văn họ phải vượt qua những khó khăn đi khi đi đường, khi hát đó.
Thì họ phải tháo cái đàn tính ra thành những bộ phận khác nhau, gói vào trong gói.
Rồi đến đó, đến nơi đó thì họ mới lắp lại thành một cái đàn để mà thực.
Tức là phải nói là cái sức sống của người dân.
Cho nên vừa qua để nói, vừa qua UNESCO trong cái đánh giá về cái tín ngưỡng thờ mẫu của Việt Nam.
Thì họ đã nói rằng là đối với dân tộc Việt Nam, tín ngưỡng thờ mẫu là một khát vọng tâm linh.
Với giáo sư Ngô Đức Thịnh, đạo mẫu là một nét văn hóa rất độc đáo của người Việt.
Đây là một tín ngưỡng bản địa, lấy việc tôn thờ người mẹ với các quyền năng sinh sôi, bảo trợ và che chở cho con người.
Ngoài Thánh Mẫu, Đạo Mẫu còn tôn thờ khoảng 50 vị thần.
Hầu hết là các nhân vật lịch sử có công với dân tộc và những nhân vật huyền thoại đã được tín ngưỡng hóa.
Như vậy, thực hành tín ngưỡng thờ mẫu là cách để người dân Việt tôn thờ những người có công với nước, với dân, tôn thờ cội nguồn dân tộc.

Là đã sinh ra cho dân tộc Việt văn hóa lên đồng.
Là một hình thức diễn xướng dựa trên cách sử dụng âm nhạc mang tính tâm linh với những lời ca, điệu múa uyển chuyển, trau chuốt.

Nghi lễ này là một hình thức Saman giáo phổ biến trên thế giới với cách hiểu đơn giản là hình thức con người tìm cách liên lạc với thần linh và các đấng tối cao.
Lên đồng hầu bóng, theo quan niệm của đạo mẫu, chính là sự nhập hồn của các vị thần vào người hầu đồng để ban cho con người sức khỏe, tài lộc và những thứ con người cầu xin.
Thanh đồng lúc đó có vai trò trung gian giữa con người và thần linh, thường được gọi là cái ghế của thánh, là nơi để thánh ngự.

Chỉ hướng đến cuộc sống hiện tại với những nhu cầu hết sức đời thường, thực tế.
Mà thời đại nào cũng có.
Điều này khiến cho đạo Mẫu có nét khác biệt so với nhiều tôn giáo khác.
Do vậy, xã hội càng hiện đại bao nhiêu thì đạo mẫu lại càng phát triển bấy nhiêu.
Người ta đến với tôn giáo thì đều nhằm giải hết là sau khi chết thì con người sẽ như thế nào.
Đều có cái niềm tin Phật giáo, Kitô giáo, tất cả.
Nhưng mà đến đạo mẫu, mẫu sẽ phù trợ cho các con của mình.
Trong cái xã hội hiện đại.
Cho nên cái tính hiện sinh, tôi gọi cái tính hiện sinh trong đạo mẫu là rất là lạ.
Ít có cái tín ngưỡng tôn giáo nào khác trên thế giới mà có cái đặc tính đó.
Và cái tính hiện sinh đó cũng là cái tính rất là thực tế.
Cái tính chất là thực tế của con người.
Làm cái việc đó vì một cái mục đích thực sự.
Mục đích trước mắt, mục đích hiện tại.
Thì đấy cũng là một cái giá trị.
Sau thời gian dài nghiên cứu, giáo sư Ngô Đức Thịnh đã cho ra đời những công trình khoa học.
Được đông đảo nhà nghiên cứu và bạn đọc đón nhận.
Như đạo mẫu, tín ngưỡng tam phủ, tứ phủ, lên đồng, hành trình của thần linh và thân phận.
Có thể nói, với tư duy khoa học nhất quán.
Giáo sư Ngô Đức Thịnh đã có quá trình nghiên cứu khoa học bền bỉ và gặt hái được nhiều thành công.
Có thể nói đầy đủ nhất về giáo sư Ngô Đức Thịnh.
Đó là gì? Đó là một nhà nghiên cứu vì cộng đồng, vì văn hóa và vì di sản văn hóa.
Và với cái sự phát hiện của ông thì chúng ta thấy được những cái nét đẹp trong tín ngưỡng thờ mẫu.
Đó là gì? Đó là những cái giá trị văn hóa cốt lõi của người Việt, của Việt Nam nói chung.
Và ông cũng đã góp phần trong việc chứng minh rằng tín ngưỡng thờ mẫu nó có những cái giá trị nhân văn.
Và nếu như chúng ta gạt bỏ những cái mặt không tích cực, những cái mặt mà còn chưa thực sự là hiểu đầy đủ về tín ngưỡng thờ mẫu.
Thì đó là một cái bức tranh rất là đẹp.
Là một cái bảo tàng sống về văn hóa dân gian.
Năm 2008, ông đã thành lập tổ chức phi chính phủ với tên gọi Trung tâm Nghiên cứu và Bảo tồn Văn hóa Tín ngưỡng Việt Nam.
Từ khi ra đời, dưới sự lãnh đạo của giáo sư Ngô Đức Thịnh.
Trung tâm đã hoạt động vì lợi ích chung, góp phần bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa tín ngưỡng Việt Nam.
Trải qua một thời gian thăng trầm, đạo mẫu Việt Nam đã có những thay đổi nhất định.
Nghi lễ hầu đồng bị cấm đoán nghiêm ngặt đã được nhìn nhận một cách đúng đắn hơn.
Từ năm 2014, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã giao cho Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.
Thu thập tài liệu và làm hồ sơ đệ trình UNESCO công nhận tín ngưỡng thờ mẫu của người Việt.
Các lãnh đạo của Viện Văn hóa Nghệ thuật như Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Chí Bền, Phó Giáo sư Tiến sĩ Từ Thị Loan.
Đã mời giáo sư Ngô Đức Thịnh cùng một số nhà khoa học khác tham gia tư vấn và xác định giá trị của di sản.
Từ khi bắt đầu làm hồ sơ thì viện đã xin ý kiến của giáo sư cũng rất là nhiều lần.
Đầu tiên thì từ cái việc là xây dựng đề cương, rồi sau đó là xác định tên gọi của di sản.
Thì lúc đầu thì cũng có nhiều các cái tên gọi khác nhau.
Người thì nói là đạo mẫu, người thì nói là tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ.
Rồi nếu không thì nói là thờ mẫu tứ phủ hay là thờ mẫu tam phủ tứ phủ vân vân.
Thế và cũng có những cuộc tọa đàm chuyên gia để xin ý kiến.
Trong đó là những ý kiến quan trọng và quyết định là của giáo sư tiến sĩ Ngô Đức Thịnh.
Cuối tháng 12 năm 2016, di sản thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt.
Đã chính thức được UNESCO ghi danh tại danh sách Di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Bản thân tín ngưỡng thờ mẫu có giá trị đặc sắc bởi là di sản gắn liền với đời sống tinh thần của người Việt.
Bên cạnh đó, đây cũng là kết quả của sự tâm huyết của các bộ, ban ngành và các nhà khoa học.
Trong đó có giáo sư, tiến sĩ Ngô Đức Thịnh.
Điều này cho thấy những băn khoăn mang đầy khát khao khám phá khoa học cùng những vất vả của ông trong quá trình nghiên cứu là không uổng phí.
Nhưng ngay cả khi đạo mẫu được vinh danh, vẫn có những trăn trở không ngừng theo đuổi giáo sư Ngô Đức Thịnh.
Có một vấn đề mà tôi cũng cảm thấy khó nhất.
Tức là vấn đề trục lợi.
Những người quản lý nó cũng có những người trục lợi.
Những người thực hành nó cũng có người thụ lợi.
Thì rất là khó.
Thế thì bây giờ bằng phương pháp nào? Nhưng mà chả lẽ.
Ta thua. Trước những trăn trở ấy, giáo sư Ngô Đức Thịnh thường hay tìm đến hàn huyên, tâm sự với các thanh đồng ở đền Phủ.
Theo kinh nghiệm của ông, muốn chống được tình trạng biến tướng, trục lợi.
Cần phải dựa vào chủ thể văn hóa, cần phải vận động những người trực tiếp thực hành hiểu được giá trị đích thực của tín ngưỡng.
Để từ đó có những ứng xử đúng đắn.
Chính trong nội bộ của họ sẽ có sự đấu tranh với những kẻ lợi dụng, làm xấu đi hình ảnh của đạo mẫu.
Giáo sư nhận xét cái việc thờ cúng nhá, từng vị nhân vật lịch sử của từng vị thần một nhá.
Thì bằng theo sách vở và những cái nghiên cứu và cái sự hiểu biết của giáo sư.
Thì giáo sư có trao đổi lại thì mình hiểu thêm được à, việc này nó như thế này.
Không phải là cái câu chuyện này nó đi vào cái hoang đường hay là nó.
Không có sự thật nó huyền ảo, mà đây đều những cái việc mà các vị thần.
Mà do sử sách và do cái sự nghiên cứu của giáo sư đều có lên.
Thì từ đó chúng tôi đối với cái tín ngưỡng này càng thêm cái tôn trọng, bảo vệ và giữ gìn hơn.
Khi gặp giáo sư là những người, giáo sư Ngô Đức Thịnh là những người nghiên cứu cái này.
Ông đi vào không mê tín, không dị đoan, mà là một cái tín ngưỡng đúng thuần Việt.
Một cách nghiên cứu của nhà khoa học, tức là ông rất khoa học.
Thanh đồng, nghệ nhân dân gian Nguyễn Tiến Nghĩa, thủ nhang đền Đông Hạ.
Là một trong những người quen biết với giáo sư đã nhiều năm.
Ông vừa kính mẫu, vừa hiểu được ý nghĩa thực tiễn sâu xa của một tín ngưỡng thờ mẹ.
Thờ các vị anh hùng dân tộc có công với nước.
Chính cách làm việc tận tâm và khoa học của giáo sư cũng ảnh hưởng rất nhiều.
Tới những người trực tiếp thực hành tín ngưỡng thờ mẫu như ông.
Với tư cách là một nhà khoa học ấy, thì giáo sư tiến sĩ Ngô Đức Thịnh là một tấm gương.
Về cái việc là có những quan điểm khoa học và hoàn toàn là rất là dũng cảm.
Trong cái bối cảnh mà những cái di sản khi lúc và thời gian đó đang có những vấn đề nghi kỵ hoặc đánh giá sai.
Và thậm chí là bị cấm đoán.
Giáo sư đã là người khơi mào cũng.
Như là ủng hộ cho những cái việc nghiên cứu và đã đưa ra những cái đề tài.
Những cái chương trình nghiên cứu cho Viện Nghiên cứu Văn hóa Dân gian lúc đó.
Để nó có những căn cứ khoa học và tạo cái gọi là một cái nguồn cảm hứng.
Cho cả một cái thế hệ mọi người nghiên cứu về đạo mẫu và duy trì.
và để hôm nay chúng ta có một di sản được unesco ghi danh
suốt những năm tháng công hiến

Nhận được sự vinh danh xứng đáng qua giải thưởng nhà nước về văn hóa nghệ thuật.
Bạn bè và những người yêu mến ông đã tổ chức một buổi chúc mừng giáo sư một cách rất trang trọng.
Đến tham dự còn có đại diện các bộ, ngành trung ương.
Cùng các nghệ nhân dân gian đến từ nhiều bản hội thuộc các tỉnh thành trong cả nước.
Trong những phát biểu của mình, các nhà khoa học đều đánh giá công lao to lớn.
Của giáo sư Ngô Đức Thịnh trong sự nghiệp văn hóa nói chung.
và với đạo mẫu nói riêng. Tín ngưỡng thờ mẫu đã từng bước được khôi phục và đã có nhiều cái hoạt động được cộng đồng ghi nhận. Trong đó thì phải kể đến cái sự.
Đóng góp rất lớn của giáo sư tiến sĩ Ngô Đức Thịnh với vai trò là người là giám đốc cái Trung tâm Bảo tồn Văn hóa Tín ngưỡng Việt Nam. Ông cũng là một nhà nghiên cứu và đã từng đi nhiều nơi và có thời gian dài.
Về nghiên cứu cũng như là tổ chức các cái cuộc hội thảo, các cái hoạt động.
Và đóng góp cả với các cơ quan quản lý về hoạt động đối với thờ mẫu.
Và nhờ cái đóng góp của ông thì thờ mẫu hiện nay cũng đã có những cái khởi sắc.
Giáo sư Ngô Đức Thịnh năm nay đã ngoài 70 tuổi, sức khỏe có nhiều hạn chế.
Nhưng ông vẫn điều hành Trung tâm Nghiên cứu và Bảo tồn Văn hóa Tín ngưỡng Dân gian Việt Nam.
Vẫn tham gia các hội thảo, tọa đàm về đạo mẫu.
Như cánh chim không mỏi, say mê cống hiến cho đời.